Bức tường một nhà xưởng của một công ty nằm trong khu công nghiệp ở Vĩnh Long đang xây dựng thì bỗng dưng đổ sập, khiến ít nhất 8 người thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ sáng nay, tại nhà xưởng một công ty nằm trong khu công nghiệp Hòa Phú, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Một bức tường đang xây dựng thì bất ngờ đổ sập đè lên những công nhân đang làm việc phía dưới, khiến 5 người thiệt mạng, 3 người bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long cũng đã đến hiện trường chỉ đạo khắc phục sự cố và đến bệnh viện thăm các nạn nhân.
Hiện lực lượng chức năng đã đưa chó nghiệp vụ đến hiện trường, tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.